Trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, ai cũng mong muốn được sum vầy bên gia đình.
Bên mâm cơm ấm cúng. Thế nhưng đối với những chiến sĩ bộ đội biên phòng tại đồn biên phòng Ea H'leo.
Tỉnh Đắk Lắk, những ngày giáp Tết này lại là những ngày mà các đồng chí phải gác lại nỗi nhớ nhà.
Vẫn ngày đêm tuần tra, canh giữ và bảo vệ từng tất đất của Tổ quốc.
Giữ vững ổn định chính trị để người dân an tâm vui xuân đón Tết.
Là một chiến sĩ mới, binh nhất Nguyễn Thanh Phú lần đầu tiên phải trải qua những ngày Tết xa nhà.
Tại đồn biên phòng E Hờ Leo, không tránh khỏi cảm giác nhớ nhà, nhưng với sự quan tâm.
Giúp đỡ của những đồng đội đã giúp cho Bình Nhất Phú dần quen với không khí xa gia đình. Mới đầu em cứ tưởng là ăn Tết trong đồn nó sẽ không có những hoạt động như ở nhà, nhưng mà không ngờ vào đây em mới tiếp xúc được với các hoạt động, ví dụ như là hái hoa dân chủ.
Các phong trào thể dục thể thao nó tạo cho em cái cảm giác rất là vui, nhưng mà trong cái vui đó không bao giờ quên nhiệm vụ của mình.
Đó là trên cương vụ là chiến sĩ, nên không quên được cái cương vụ và trách nhiệm của mình là bảo vệ biên giới Tổ quốc.
Khác với đồng chí Phú, gạt đi nỗi nhớ nhà, Thiếu tá Nguyễn Quyết Thắng đã có lần thứ 20 đón xuân nơi biên giới.
Mỗi mùa xuân trôi qua lại để lại trong thiếu tá Thắng nhiều kỷ niệm và không quên nhiệm vụ được giao.
Rất vinh dự và tự hào là người chiến sĩ bộ đội biên phòng, bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Những ngày đầu xuân thì bản thân Thắng và cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ của đồn luôn vui vẻ và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bảo vệ từng tấc đất biên cương của Tổ quốc, rất đề phòng những cái tình huống mà ở trên biên giới có thể.
Đồn biên phòng E Hờ Leo được giao nhiệm vụ quản lý, bảo vệ đoạn biên giới dài 6,5 km tiếp giáp với tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia, có tổng dân số hơn 1.600 người từ 16 dân tộc anh em.
Song song với công tác chuẩn bị hậu cần cho cán bộ, chiến sĩ đón Tết vui tươi, đầm ấm, Ban chỉ huy đồn tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện phương án, kế hoạch, phối hợp với các lực lượng chức năng bảo vệ vững chắc nơi biên giới.

Bảo đảm một mùa xuân trọn vẹn cho người dân nơi biên cương của Tổ quốc.